Trung cùng 6 bị cáo trong vụ giúp công ty Nhật Cường trúng thầu chuyển sang phần tranh luận.
Đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố tại phiên tòa đã trình bày bản luận tội.
Và đề nghị mức án đối với từng bị cáo. Trong đó, Viện Kiểm sát đề nghị xử phạt bị cáo Nguyễn Đức Trung.
Từ 3 đến 4 năm tù về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Sáu bị cáo còn lại gồm Nguyễn Văn Tứ, nguyên Giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội.
Và Nguyễn Tiến Học, nguyên phó giám đốc sở đều bị đề nghị.
Từ 36 đến 42 tháng tù. Phạm Thị Kim Tuyến, nguyên trưởng phòng đăng ký kinh doanh Sở Kế hoạch và Đầu tư.
Và Võ Việt Hùng, nguyên giám đốc công ty Đông Kinh, bị đề nghị từ 5 đến 6 năm tù.
Phạm Thị Thu Hường, nguyên Chánh Văn phòng Sở Kế hoạch và Đầu tư và Lê Duy Tuấn, Giám đốc Đông Kinh.
Bị đề nghị từ 4 đến 5 năm tù về cùng tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Viện kiểm sát xác định hành vi vi phạm quy định về đấu thầu của các bị cáo trong vụ án.
Đã làm sai lệch kết quả lựa chọn nhà thầu, dẫn đến hiệu quả, mục đích yêu cầu gói thầu không đạt được.
Gây thiệt hại cho nhà nước hơn 26 tỷ đồng. Mặc dù gói thầu số hóa năm 2016 do Sở Kế hoạch Đầu tư thành phố Hà Nội làm chủ đầu tư và người có thẩm quyền đối với gói thầu là giám đốc sở, nhưng Nguyễn Đức Chung là chủ tịch Ủy ban thành phố đã chỉ đạo dừng thực hiện gói thầu số hóa năm 2016 trái pháp luật, trái quy định của pháp luật. Sau khi dừng thầu đã yêu cầu Sở Kế hoạch Đầu tư Hà Nội lựa chọn công nghệ số hóa có cơ sở dữ liệu doanh nghiệp đảm bảo tích hợp với hệ thống dùng chung của thành phố, trong khi tới thời điểm hiện nay thành phố chưa có hình thành cơ sở dữ liệu chung và cho công ty Nhật Cường.
Viện kiểm sát kết luận hành vi của bị cáo Nguyễn Đức Trung xâm phạm đến hoạt động đúng đắn của cơ quan nhà nước.
Làm ảnh hưởng đến uy tín, hình ảnh của cơ quan công quyền trên địa bàn Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội.
Sau khi đại diện Viện Kiểm sát trình bày bản luận tội.
Các bị cáo, các luật sư đã tham gia tranh luận, phân tích các luận điểm, luận cứ nhằm giảm nhẹ mức độ hành vi cho các bị cáo.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hà Nam cho biết vừa kiểm tra phát hiện xe ô tô chở số lượng lớn vải, quần áo các loại không có tem nhãn hàng hóa theo quy định.
Kiểm tra xe ô tô biển kiểm soát 35H 01041 do lái xe Đỗ Văn Vượng, chú ở Yên Ninh, Yên Khánh, Ninh Bình điều khiển.
Lực lượng chức năng phát hiện.
Trên xe vận chuyển nhiều hàng hóa gồm vải, quần áo các loại, không có tem, nhãn theo quy định.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe không xuất trình được hóa đơn chứng tử, giấy tờ liên quan đến số hàng hóa trên.
Lực lượng chức năng đã thu giữ lô hàng trên để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, trong khi đang chờ các giải pháp để giải cứu số hàng hóa bị ùn ứ ở biên giới nhiều ngày qua.
Nhiều chủ hàng đã chủ động cho các xe hàng về Hà Nội để tiêu thụ trái cây.
Với giá rẻ, hy vọng gỡ được vốn.
Mỗi quả mít đều được bán đồng giá chỉ từ 50.000 đồng một quả.
Các chủ xe chấp nhận bán với giá rẻ bằng 1/3 so với giá bán thông thường.
Với mong muốn sẽ tiêu thụ hết được số hàng tồn đọng trong gần 2 tuần qua.
Ghi nhận của phóng viên thời sự.
Những ngày này, không khó để bắt gặp những địa điểm bán mít Thái với số lượng lớn.
Được bày la liệt trên nhiều tuyến đường tại Hà Nội.
Theo các tiểu thương, mít Thái đang được kêu gọi giải cứu.
Do ủn ứ tại cửa khẩu, sắp hết thời hạn bảo quản nên phải quay đầu xả hàng.
Mít mà bán xuống đấy mang về đây mà cả tiền xe tiền cộ nữa mà có 50.000 trả đủ tiền phân. Ngày xưa 50.000 một cân, đúng không? Bây giờ có 50.000 một quả đấy.
Hơn 8, 9, 10 cân như thế này. Thôi mình mua ủng hộ đồng bào thôi. Mấy chú cháu ở rủ nhau ra mua mít về thì ở trong chung cư mấy bà nhờ đi mua mỗi người một trái. Về ăn thử nhưng mà thấy mấy người mua trước là cho bên gia đình ăn cũng thấy nó rất là ngon.
Nên là hôm nay muốn mua thêm.
Không chỉ ở các vỉa hè, trên các trang mạng xã hội, một số cá nhân bắt đầu kêu gọi.
Hoặc đứng ra nhận bán mít thái online giúp người quen, họ hàng với mức giá giao động.
Từ 6.000 đến 12.000 đồng một kg.
Bên cạnh mít thái.
Các loại hoa quả khác như dưa hấu, thanh long, bưởi bị ùn ứ ở cửa khẩu.
Khi về Hà Nội cũng rớt giá từ 10.000 đồng xuống chỉ còn 5.000 đồng một kg.
Nếu mà nói giải cứu thì mình nghĩ là chắc là nếu như mà họ mua cái giá ban đầu.
Và cùng lắm là họ bán ra với cái giá 50% giảm chẳng hạn.
Chứ ở đây thì mình thấy là rẻ như là cho vậy ấy.
Thì mình rất là mong muốn là làm thế nào đấy để đứng trước những cái rủi ro như thế này.
Thì thương lái họ cũng bớt một phần những cái.
Mà thua lỗ quá nhiều.
Mình muốn thì các cơ quan chức năng thì là có những cái biện pháp gì để cho kiểu ngoại giao với bên Trung Quốc.
Để cho người dân được thông quan, cho người dân đỡ khổ.
Mặc dù các bộ ngành địa phương đã khẩn trương vào cuộc tháo gỡ.
Nhưng năng lực thông quan, giải phóng hàng hóa hiện vẫn rất hạn chế.
Việc hàng ùn ứ nhiều ngày ảnh hưởng đến hoạt động xuất khẩu.
Gây thiệt hại lớn cho doanh nghiệp, tiểu thương và người nông dân Việt.
Theo số liệu Tổng cục Thống kê vừa công bố sáng nay, ngày 29 tháng 12.
Tổng sản phẩm trong nước GDP quý 4 năm 2021 ước tính tăng 5,22% so với cùng kỳ năm trước.
Tuy cao hơn tốc độ tăng 4,61% của năm.
2020 nhưng thấp hơn tốc độ tăng của quý bốn các năm 2011.
Tính chung cả năm 2021, GDP của Việt Nam tăng 2,.
Thấp hơn mức 2,91% của năm ngoái.
Và cũng là mức tăng thấp nhất trong vòng 10 năm trở lại đây.
Trong mức tăng chung của toàn nền kinh tế, khu vực nông lâm nghiệp và thủy sản tăng 2,9.
Đóng góp 13,97% vào tốc độ tăng tổng giá trị tăng thêm của toàn nền kinh tế.
Khu vực công nghiệp và xây dựng tăng 4,05%, đóng góp.
Khu vực dịch vụ tăng 1,22%, đóng góp.
22,23%. Trong khu vực nông lâm nghiệp và thủy sản.
Năng suất của phần lớn cây trồng đạt khá so với năm trước.
Chăn nuôi tăng trưởng ổn định, kim ngạch xuất khẩu một số nông sản năm 2021 tăng cao.
Góp phần duy trì nhịp tăng trưởng của cả khu vực.
Tổng cục Thống kê đánh giá dịch COVID-19 diễn biến phức tạp từ cuối tháng 4 vừa qua.
Đã ảnh hưởng nghiêm trọng đến hoạt động thương mại và dịch vụ.
Tăng trưởng âm của một số ngành dịch vụ chiếm tỷ trọng lớn.
Đã làm giảm mức tăng trung của khu vực dịch vụ và toàn bộ nền kinh tế.
Cũng theo báo cáo của Tổng cục Thống kê công bố ngày hôm nay, chỉ.
Chỉ số giá tiêu dùng CPI của cả năm 2021 tăng 1,84% so với năm trước.
Và đây cũng là mức tăng thấp nhất kể từ năm 2016.
Theo đó, lạm phát cơ bản 12% chỉ tăng
Theo bà Nguyễn Thu Oanh, Vụ trưởng Vụ Thống kê giá Tổng Cục Thống kê.
Việc giá các mặt hàng thực phẩm xuống mạnh cộng thêm các gói hỗ trợ chính sách.
Của chính phủ triển khai cho người dân và doanh nghiệp gặp khó khăn do dịch covid mười chín.
Đã tác động kìm hãm đà tăng của CPI chung trong năm.
Cụ thể, tháng 12 năm 2021, CPI đã giảm 0,18%, trong đó khu vực thành thị giảm.
2, khu vực nông thôn giảm 0,16%.
4 trên 11 nhóm hàng hóa dịch vụ tiêu dùng chính đã giảm giá so với tháng 10.
Và bảy nhóm hàng tăng giá.
Theo bà Nguyễn Thu Oanh, có nhiều tác động.
Yếu tố tác động đến chỉ số giá tiêu dùng bình quân trong năm 2021.
Và khiến mức tăng này thấp nhất trong 5 năm trở lại đây.
Đầu tiên là do giá cả các mặt hàng thực phẩm xuống giá 0,54% một năm.
Làm CPI giảm 0,12 điểm phần trăm, trong đó giá thịt lợn giảm 10% một năm, giá thịt gà giảm 0,28% một năm.
Bên cạnh đó, mức lạm phát cơ bản bình quân trong năm tăng 0,81% so với năm 2020.
và cũng là mức thấp nhất kể từ năm hai nghìn mười
Theo Cục Đầu tư nước ngoài, tính đến ngày 20 tháng 12 năm 2021.
Tổng vốn đăng ký cấp mới, điều chỉnh và góp vốn mua cổ phần của nhà đầu tư nước ngoài FDI.
đạt ba mươi một mười năm tỷ usd tăng chín hai so với cùng kỳ năm ngoái

Tám dự án mới được cấp giấy chứng nhận đăng ký đầu tư với tổng vốn đăng ký đạt trên 12,15,2 tỷ usd.
Tương đương giảm 31,1% về dự án và tăng 4,1% về giá trị so với cùng kỳ năm ngoái.
Năm lượt dự án đăng ký điều chỉnh vốn với tổng vốn đăng ký tăng thêm đạt trên 9 tỷ usd.
Tương đương giảm 13,6% về dự án, tăng 40,5% về giá trị.
Ngoài ra, có 3.797 lượt góp vốn mua cổ phần của nhà đầu tư nước ngoài, giảm.

ngoài ra có ba bảy trăm chín mươi bảy lượt góp vốn mua cổ phần của nhà đầu tư nước ngoài giảm bảy bảy so với cùng kỳ năm ngoái
Đào rừng đang ồ ạt xuống phố với mức giá rẻ chưa từng có.
Việc ùn ứ hàng hóa tại các cửa khẩu Trung Quốc đang đẩy giá nhiều mặt hàng nông sản trong nước giảm sâu.
Trong đó có các loại cua biển Cà Mau.
Đó là những thông tin kinh tế tiêu dùng đáng chú ý ngày hôm nay, 29 tháng 12.
Còn hơn một tháng nữa mới đến Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2024.
Nhưng những ngày này, đào rừng đang ổ ạt xuống phố.
Thay vì mức giá vài trăm nghìn đồng tới vài triệu đồng một cành như nhiều năm trước.
Dịp này, đào rừng giá rẻ chưa từng có.
Một cành hay một set đào rừng 3 đến 5 cành, dân buôn giao bán chỉ từ 120.000 đến 190.000 đồng.
Năm nay thời tiết thuận lợi, đào rừng nhiều nụ, cành cũng lớn hơn mọi năm nên được nhiều người tiêu dùng ưa chuộng.
So với những năm trước, giá cua Cà Mau hiện đã giảm tới 4 đến 6 lần.
Thông thường, ở thời điểm giáp Tết, giá cua biển Cà Mau luôn cao.
Vì nhu cầu mua cua thương phẩm làm quà biếu tặng.
Người thân tăng mạnh. Hiện giá cua thịt từ 400 g giao động từ 220.000 đến 240.000 đồng một kg.
Cua gạch có giá từ 300 đến 400 nghìn đồng một kg tùy loại.
Mức giá giảm trung bình khoảng 100.000 đồng một kg so với 10 ngày trước.
Giá cua xuống thấp những ngày gần đây là do việc xuất bán cua qua thị trường gặp khó.
Khiến nhiều vựa cua không dám thu mua.
Thưa quý vị, để phục vụ nhu cầu mua sắm của người dân trong dịp Tết Nguyên đán.
Các siêu thị, trung tâm thương mại, chợ.
Các điểm phân phối kinh doanh trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Đã đồng loạt chuẩn bị hàng hóa dồi dào, đa dạng.
Các xu hướng thị trường, các chương trình khuyến mại giảm giá.
Cũng như các kịch bản ứng phó linh hoạt với tình hình diễn biến của dịch covid mười chín.
Đều được doanh nghiệp chuẩn bị sẵn sàng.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
cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi
cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi
tại các chợ trên địa bàn thành phố đà nẵng như chợ cồn chợ hàng chợ đống đa
những mặt hàng bánh kẹo mức tết cũng đã được trưng bày trên các kệ hàng từ rất sớm
tuy nhiên do ảnh hưởng của dịch bệnh covid mười chín nên hầu hết các tiểu thương
chỉ nhập hàng với số lượng khoảng năm mươi bảy mươi so với mọi năm
Tại các chợ trên địa bàn thành phố Đà Nẵng như chợ Cồn, chợ Hàng, chợ Đống Đa.
Những mặt hàng bánh kẹo mứt Tết cũng đã được trưng bày trên các kệ hàng từ rất sớm.
Tình hình thực tế thì mỗi năm có mỗi khác, riêng năm này thì dịch bệnh nó cao nên chi mình cũng.
Chuẩn bị mà ở một số lượng có nhưng mức độ thấp hơn mấy năm. Nguồn hàng mình thì cũng có nhập chuẩn bị.
Sẵn sàng hết. Thay vì mấy bữa nhập 10 mình có thể nhập 4 năm vậy đó, để tiêu thụ được thì mình nhập.
Tùy vào tình hình dịch bệnh mà các tiểu thương sẽ chủ động nguồn hàng cung ứng cho.
Thị trường Tết để đảm bảo bình ổn giá, tránh tình trạng nâng giá tùy tiện gây khan hiếm hàng ảo.
Sở Công Thương thành phố Đà Nẵng cũng đã chỉ đạo các đơn vị liên quan quản lý chặt chẽ vấn đề này.
Chúng tôi cũng đã cho hộ kinh doanh là cái vấn đề về giá cả hàng hóa phải được niêm yết và đảm bảo.
Không được lợi dụng cái lúc nguồn hàng hiếm để chúng ta tăng giá đột biến lên thì chúng tôi sẽ có biện.
Pháp và phối hợp cơ quan chức năng để xử lý nghiêm vấn đề đó, để cho người dân trong cái khó khăn thì người.
Sẽ sắm được một cái Tết được vui vẻ, an bình và đúng cái giá cả, đúng cái giá trị thật của cái cuộc sống và đảm bảo.
Nguồn hàng là chất lượng và an toàn. Cùng với đó, thành phố cũng tăng cường các hoạt động kiểm tra.
Kiểm soát chất lượng hàng hóa từ đầu vào tới đầu ra, xử lý nghiêm những hành vi kinh doanh hàng giả.
Hàng kém chất lượng, đảm bảo tốt nhất mùa Tết khỏe mạnh, an vui và đủ đầy cho người dân.